Ngày hôm nay, miền Bắc bước vào ngày cuối cùng của đợt nồm ẩm.
Cho đến đêm nay, không khí lạnh mạnh sẽ tràn về miền Bắc gây rét đậm.
Mức nhiệt hạ thấp nhất từ 11 đến 13 độ C.
Sáng sớm nay, miền Bắc tiếp tục mưa phùn và sương mù.
Hôm nay là ngày cuối cùng của đợt nồm ẩm tại khu vực.
Với mức nhiệt trong ngày tăng cao lên ngưỡng 22 24 độ C, độ ẩm ở mức cao trên 85.
Đến chiều tối và đêm nay, bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến khu vực Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ, phía Tây Bắc Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Từ đêm nay Đông Bắc Bộ trời chuyển rét, từ ngày mai trời rét đậm, vùng núi có nơi rét hại.
Trong khi đó, Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời chuyển rét.
Trong đợt không khí lạnh này, nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ từ 11 đến 13 độ C, vùng núi từ 8 đến 10 độ C.
Vùng núi cao có nơi dưới 5 độ C, khu vực Bắc Trung Bộ từ.